Cục Quản lý Dược Bộ Y tế đã quyết định cấp phép nhập khẩu thuốc Botulism Antitoxin để điều trị cho bệnh nhân bị ngộ độc thực phẩm hiếm gặp tại Trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai sau khi ăn pate Minh Chay nhiễm khuẩn.
Sản phẩm này có chứa vi khuẩn Clostridium botulinum gây ra độc tố botulinum.
Việc nhiễm độc tố của vi khuẩn này có thể gây ra các biến chứng nặng có dẫn đến suy hô hấp, liệt toàn thân, phụ thuộc thở máy, nguy hiểm đến tính mạng.
Các trường hợp biến chứng nặng được chỉ định sử dụng loại thuốc mới được nhập khẩu để giải độc.
Đây là một loại thuốc hiếm, hiện chưa có số đăng ký lưu hành tại Việt Nam.